Theo quy định. Trước đó, Thanh tra tỉnh đã vào cuộc xác minh và phát hiện nhiều sai phạm tại trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Theo đó, trước ngày 28 tháng 10 năm 2020, ông Nguyễn Trọng Hòa, nguyên hiệu trưởng và ông Trần Văn Khương.
Phụ trách kế toán trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk đã lập khống 20 bộ hồ sơ, chứng từ, thanh toán khống với số tiền 1,854 tỷ đồng.
Trong đó 13 hóa đơn có dấu hiệu mua bán đất bất hợp pháp.
Ngoài 20 bộ hồ sơ nêu trên, còn có 3 bộ hồ sơ.
Chứng từ chi thanh toán khống với số tiền hơn 88 triệu đồng.
Sau khi bị phát hiện, ông Hòa và ông Khương đã nộp lại 1,854 tỷ đồng từ 20 bộ hồ sơ khống kia.
Nhưng những hành vi này đã vi phạm các quy định về quản lý tài chính.
Còn đối với ba bộ hồ sơ chứng từ chi thanh toán khống với số tiền hơn 88 triệu đồng là hành vi khai man chứng từ kế toán.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn.